Chiều nay áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 4 năm 2015.
Vào hồi 13 giờ trưa nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 140 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình khoảng 210 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo từ ngày 25 tháng 7, do ảnh hưởng của bão.
Nên ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.